Hiện nay tình hình sạt lở trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đang diễn biến phức tạp.
Đe dọa an toàn về đời sống và sản xuất của người dân, nhất là thời điểm mùa mưa bão đang đến gần.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Tiền Giang xảy ra 81 điểm sạt lở với tổng chiều dài gần 4.100 mét.
Chủ yếu tại các huyện vùng ngập lũ đầu nguồn là Cái Bè, Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Châu Thành.
Trong đó huyện Cái Bè nhiều nhất với 42 điểm sạt lở. Ở đây thì năm nào là coi như là hai năm nấy thôi, chứ coi như nhà tôi hiện tại đây là coi như chưa.
trong đó huyện cái bè nhiều nhất với bốn mươi hai điểm sạt lở
Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đã cho xử lý 58 điểm sạt lở.
Về lâu dài, tỉnh đã đưa ra các giải pháp công trình và phi công trình.
Đồng thời yêu cầu các địa phương tăng cường giả soát, kiểm tra theo dõi.
Để nâng cao khả năng ứng phó với thiên tai nói chung và khắc phục sạt lở nói riêng.
Chúng tôi tổ chức tuyên truyền vận động người dân là coi.
Tự cái bảo vệ cái vùng đất trên cái tuyến đê đi qua trên.

Ngoài ra thì Ủy ban tỉnh cũng có ban hành cái cơ chế hỗ trợ về cái kè giữ lục bình.
Trồng cỏ để chống xói lở bờ.
Ngoài ra, Tiền Giang đang triển khai mô hình kè giữ lục bình.
Và trồng cây phòng chống sạt lở tại các huyện thị vùng ngập lũ phía Tây.
Đối với trồng cây phòng chống sạt lở ven bờ, huyện hỗ trợ các xã bình quân 7.000 đồng một cây giống.